Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ vừa ra thông báo nước này đã mời hơn 160 đoàn tham dự Hội nghị hòa bình Ukraine vào tháng 6 tới.
Song hiện tại Nga không có tên trong danh sách.
Về phần mình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố Nga sẽ không tham dự hội nghị trên.
Cũng như bất kỳ sự kiện nào khác liên quan đến công thức hòa bình của Kiev.
Cho dù Moscow được mời tham dự những diễn đàn như vậy.
Đầu tháng này, Thụy Sĩ thông báo đã mời trên 160 đoàn nước ngoài tham dự hội nghị hòa bình Ukraine vào tháng 6 tới.
Trong đó có nhóm các nước công nghiệp phát triển G7, nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 và một số tổ chức quốc tế.
Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ cho biết, trong giai đoạn này, Nga không có tên trong danh sách các nước được mời.
Tuy nhiên, Benn đã để ngỏ khả năng mời Nga tham dự hội nghị này.
Nhưng Moscow không có ý định tham dự.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ cũng nêu rõ quan điểm của nước này.
Cho rằng Nga cần tham gia tiến trình này bởi tiến trình hòa bình tại Ukraine không có Nga là điều không thể tưởng tượng.
Phản ứng trước thông tin trên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova trong một tuyên bố nóng nêu rõ.
Thụy Sĩ không thể là diễn đàn cho một cuộc đối thoại tìm giải pháp vì nước này đứng về phía Ukraine.
Đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhận định.
Các cuộc đàm phán về xung đột Ukraine mà không có sự tham gia của Nga sẽ không đạt được kết quả.
Ông Dmitry Peskov bình luận.
Chúng tôi không hiểu hội nghị hòa bình này sẽ đánh dấu cột mốc quan trọng nào.
Hội nghị này sẽ đề ra những kỳ vọng nghiêm túc thế nào?
Chúng ta có thể nói về những kết quả thế nào nếu không có sự tham gia của Nga, điều đó hoàn toàn không khả thi.
Ông Peskov nhấn mạnh, đây rõ ràng là một sáng kiến được đề ra mà sẽ không đem lại kết quả.
Ông chỉ ra rằng quan điểm của Nga trong các cuộc đàm phán hòa bình.
Đã được thể hiện rõ ràng.
Từ lâu, người phát ngôn Điện Kremlin lưu ý thêm.
Chúng tôi có các quan điểm nhất quán, hoàn toàn minh bạch đã được nhắc lại nhiều lần.
Và được Tổng thống của chúng tôi xác nhận.
Trước đó, ngày 11 tháng 4, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Belarus.
Alexander Lukashenko đã có cuộc hội đàm tại Điện Kremlin.
Trong đó, lãnh đạo Nga tái khẳng định Moscow chưa bao giờ từ chối giải quyết tranh chấp.
Theo cách hòa bình và luôn muốn giải quyết xung đột theo cách này.
Trong khi đó, tại cuộc họp các ngoại trưởng châu Âu và Ả Rập diễn ra.
Ả Rập Xê Út ngày 30 tháng 4, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc gặp gỡ.
Trao đổi với Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Bob Brender.
Tại đây, Ngoại trưởng Blinken lưu ý xung đột có thể chấm dứt hay không.
Phụ thuộc vào ý chí và quyết định của Nga.
Theo nhà ngoại giao Mỹ, nếu Nga thể hiện mong muốn đàm phán chân thành.
Thì Mỹ chắc chắn sẽ ở đó.
Ngoại trưởng Mỹ bày tỏ, vì vậy tôi hy vọng Tổng thống Nga Putin hiểu được thông điệp.
Và thể hiện thiện chí đàm phán thực sự, phù hợp với những nguyên tắc cơ bản.
Của cộng đồng quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc gồm chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, độc lập.
Nếu những điều đó được khẳng định một cách thích hợp, chúng ta sẽ tìm được giải pháp.
Cho cuộc xung đột ở Ukraine.
Ngay khi Nga chứng tỏ rằng họ thực sự sẵn sàng đàm phán, chúng tôi chắc chắn sẽ có mặt ở đó.
Và tôi tin rằng người Ukraine cũng sẽ có mặt ở đó.
Theo kế hoạch, hội nghị sẽ diễn ra trong 2 ngày 15 và 16 tháng 6.
Tại khu nghỉ dưỡng Bürgenstock gần thành phố Lucerne, miền trung Thụy Sĩ.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ nhấn mạnh tất cả các bên tham dự hội nghị.
Cần đóng góp ý tưởng và tầm nhìn vì một nền hòa bình công bằng và lâu dài ở Ukraine.
Hiện tại vẫn chưa rõ Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Có tham dự sự kiện này không?
Liên quan đến hội nghị thượng đỉnh hòa bình cho Ukraine vào tháng 6 tới.
Tổng thống Volodymyr Zelensky mới đây ra một tuyên bố cho biết.
Kiev đặt nhiều kỳ vọng vào sự kiện này.
Với sự tham dự dự kiến của 80 đến 100 quốc gia, ông Zelensky cho rằng hội nghị sẽ phát đi.
Tín hiệu chính trị mạnh mẽ, tạo nền móng cho sự hiểu biết chung về một khuôn khổ thuận lợi.
Và một lộ trình cụ thể cho sự tham gia của Nga vào tiến trình hòa bình.
Giới chuyên gia nhận định không có gì đảm bảo cho sự thành công của sáng kiến này.
Ngay từ lần đầu tiên, nhưng hội nghị sẽ giúp Ukraine có thêm nhiều động lực trên chiến trường thực địa.
Trong bối cảnh Nga liên tục sử dụng hỏa lực tiến công dồn dập ở nhiều mặt trận.
Tờ The Kiev Independent dẫn lời Tổng thống Zelensky.
Chúng tôi đang tiếp tục chuẩn bị cho thượng đỉnh hòa bình đầu tiên khai mạc vào tháng 6 tại Thụy Sĩ.
Và nhóm của chúng tôi cùng với các nhóm đối tác quan trọng đang nỗ lực để hội nghị thượng đỉnh này.
Thực sự mang tính toàn cầu.
Theo ông Zelensky, mọi châu lục sẽ có đại diện tham dự.
Ông Zelensky nhấn mạnh, dù đến từ những khu vực khác nhau trên thế giới.
Những quan điểm khác nhau về sự phát triển toàn cầu.
Nhưng tất cả đều có sự chung thừa nhận rằng Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Và các công ước quốc tế cơ bản là văn bản rõ ràng buộc mọi quốc gia trên thế giới, kể cả Nga.
Dù có khó khăn nhưng hãy cùng nhau tập hợp lại để tạo ra một khuôn khổ, tìm ra con đường.
Trước đó, Hội đồng Liên bang Thụy Sĩ đã ra thông báo nêu rõ Hội nghị hòa bình cho Ukraine.
Được tổ chức theo đề nghị của Kiev và dựa trên công thức hòa bình 10 điểm mà nhà lãnh đạo Ukraine đưa ra.
Hội nghị nhằm tạo ra khuôn khổ thuận lợi cho nền hòa bình toàn diện và lâu dài ở Ukraine.
Cũng như một lộ trình cụ thể cho sự tham gia của Nga vào tiến trình hòa bình.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ trả lời với Bloomberg.
Ngoài quan điểm của Ukraine, Nga và châu Âu, chúng tôi rất coi trọng góc nhìn từ các quốc gia như Trung Quốc.
Ấn Độ, Brazil, Nam Phi và Ả Rập Xê Út, vốn đóng vai trò quan trọng trong việc vận động Moscow tham gia vào tiến trình hòa bình.
Tổng thống Thụy Sĩ Viola Amherd thừa nhận không có gì đảm bảo sáng kiến này sẽ thành công.
Và hội nghị sẽ chưa thể mang lại một thỏa thuận hòa bình cho Ukraine.
Chúng tôi sẽ không ký kế hoạch hòa bình tại hội nghị này, sẽ có một hội nghị lần thứ hai.
Nhưng chúng tôi muốn bắt đầu tiến trình với một hội nghị như lần này, nhà lãnh đạo Thụy Sĩ nói.
Bình luận về hội nghị hòa bình sắp tới, nhiều học giả cũng đồng quan điểm với tuyên bố của Tổng thống Thụy Sĩ Viola Amherd.
Họ cho rằng hội nghị được tổ chức dựa trên công thức hòa bình 10 điểm của Ukraine.
Vốn bất đồng quan điểm với phía Nga, nên tỷ lệ thành công về việc ký kết văn kiện hòa bình sẽ rất thấp.
Nhưng hội nghị có khả năng giúp Ukraine nhận được thêm các cam kết viện trợ quân sự nhanh chóng từ các nước đồng minh.
Đem lại nhiều động lực trên chiến trường thực địa cho quân đội nước này.
Trong bối cảnh Nga liên tục sử dụng hỏa lực tiến công dồn dập ở nhiều mặt trận.
Trong khi đó, ngoài chiến tuyến, Nga đang giành được những bước tiến chiến thuật mới ở mặt trận miền đông Ukraine.
Trong khi lực lượng Kiev vẫn chờ viện trợ quân sự từ phương Tây.
Theo CNN, các lực lượng Nga đã tận dụng cơn hạn hán pháo binh, cản trở hệ thống phòng thủ của Ukraine kể từ tháng 12 năm ngoái.
Để tiến bước trên mặt trận phía đông gần Avdiivka, thực hiện được bước tiến lớn nhất kể từ những tháng đầu cuộc xung đột.
Bước tiến của Moscow đã khiến các quan chức quân sự cấp cao của Ukraine cảnh báo về mối đe dọa.
Có thể xảy ra đối với tuyến đường tiếp tế và trung tâm của Kiev.
Đông, nơi hiện đang ở mức nguy hiểm trong tầm bắn hỏa lực vượt trội của Nga.
Tin tức ảm đạm với Ukraine xuất hiện trước một cuộc tấn công được dự đoán của Nga vào cuối tháng 5.
Có thể đe dọa sự hiện diện của Ukraine ở khu vực Donetsk, cũng như đẩy họ tới những khó khăn lớn hơn.
Để có thể giành được những bước tiến về phía thành phố cảng Mariupol.
Nga đã tung nguồn lực khổng lồ, dồn áp lực lên hệ thống phòng thủ yếu của Ukraine trên khắp chiến tuyến phía đông.
Hướng tới 3 điểm.
Then chốt gồm trung tâm quân sự quan trọng Pokrovsk, phía tây Avdiivka.
Thành phố cao điểm chiến lược Chasiv Yar gần Bakhmut và Kurakove ở phía đông nam.
Ruslan Mikula, một nhà phân tích quân sự cho biết Ukraine đang thiếu các công sự phòng thủ dọc theo toàn bộ cánh trái Avdiivka.
Điều này có nghĩa là các vùng đồng bằng rộng mở hiện dễ bị tổn thương.
Lại nằm gần tuyến đường cao tốc quan trọng dẫn đến trung tâm chiến lược Pokrovsk của Ukraine.
Các quan chức Ukraine cũng đã cảnh báo công khai về mối đe dọa đối với Chasiv Yar.
Theo phát ngôn viên của Bộ Chỉ huy Khortytsia, Ukraine.
Các lực lượng Nga đang nhắm tới việc tiến dọc theo con kênh gần Chasiv Yar.
Và tìm cách chiếm giữ nó để đạt được lợi thế chiến lược đối với các thị trấn quân sự quan trọng gần đó của Ukraine.
Người này lưu ý, điều rất quan trọng đối với Nga là chiếm được Chasiv Yar trước khi chúng tôi nhận được viện trợ nước ngoài.
Khi chúng tôi sẽ không còn thiếu đạn dược. Nếu họ chiếm được.
Những khu địa hình cao ở Chasiv Yar, đó sẽ là khó khăn lớn đối với chúng tôi.
Bởi vì Kostiantynivka, Kramatorsk, Sloviansk và Druzhkovka sẽ lập tức bị tấn công.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Mọi ý kiến đóng góp, phản hồi, quý vị đừng quên để lại phía dưới phần bình luận.